Nhiều tháng qua, lợi dụng việc giao đất giao rừng cho người dân sản xuất, rất đông người dân xã vùng cao Phú Mỡ, huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên đã tự ý vào rừng chặt phá đốt rẫy để chiếm đất, kể cả rừng quy hoạch sản xuất và rừng phòng hộ.
Tại hiện trường, nhiều tiểu khu đã bị người dân chặt phá không thương tiếc. Đáng chú ý là có cả một số hộ là cán bộ, đảng viên cũng tham gia hoạt động lấn chiếm đất rừng làm nương rẫy.
Những ngày cuối tháng 8, dọc hai bên đường vào trung tâm xã Phú Mỡ, ai cũng có thể bắt gặp trên các sườn núi loang lổ những mảnh rừng đã được dọn sạch.
Trên đỉnh núi, hàng loạt cây rừng tự nhiên bị chặt hạ nằm ngổn ngang, có đường kính từ 10 đến hơn 20 cm. Trước đây khu vực này bị lâm tặc chặt hạ hết các cây gỗ lớn, qua thời gian dài rừng đang tái sinh trở lại nhưng tiếp tục bị tàn phá.
qua thời gian dài rừng đang tái sinh trở lại nhưng tiếp tục bị tàn phá